Ngày 8 tháng 6, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai tạm giữ 47 đối tượng để điều tra về hành vi sử dụng chất ma túy trái phép.
Đây là các đối tượng bị lực lượng công an phát hiện trong một quán karaoke tại phường Bửu Long vào dạng sáng cùng ngày.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 2 giờ 45 phút sáng cùng ngày, lực lượng công an thành phố Biên Hòa đã bất ngờ kiểm tra quán karaoke Tùng Tây Nguyên.
Ở tổ 8 khu phố 2, phường Bửu Long, phát hiện tại 4 phòng có tổng cộng 50 đối tượng, gồm 19 nữ và 31 nam đang sử dụng chất ma túy trái phép.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ số ma túy và một số viên ma túy tổng hợp cùng nhiều dụng cụ sử dụng ma túy trong bốn phòng.
Qua test nhanh, có 47 đối tượng dương tính với chất ma túy và tạm giữ để điều tra xác minh.
Điều đáng nói, quán karaoke này trước đây cũng đã bị kiểm tra và nhiều lần phát hiện nhiều đối tượng sử dụng ma túy.
hiện vụ việc đang xảy ra
Đang được công an thành phố Biên Hòa tiếp tục điều tra làm rõ.